Mùng 8 Tết, các chợ ở Phú Yên đã hoạt động trở lại, hầu hết các mặt hàng thực phẩm đã ổn định so với những ngày thường.
Song vẫn có một số mặt hàng giữ giá ở mức cao và sức tiêu thụ thì không hề giảm, trong đó có thủy sản.
Gần 700.000 đồng một kg ghẹ là cái giá mà nhiều người phải trả tại các quán ăn, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là một trong nhiều đầu mối chuyên cung ứng các mặt hàng thủy sản cho các nhà hàng, quán ăn và cả người tiêu dùng ở thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Dần trưa nhưng người mua không hề giảm và các mặt hàng thủy sản đưa về đây cũng khá nhiều, đa chủng loại.
Điều mà nhiều người tiêu dùng băn khoăn là đã mùng 8 Tết nhưng giá cua, ghẹ ốc vẫn ở mức khá cao.
Có biết được. Còn quan trọng chị là chị muốn mua gì trong gia đình nấu ăn. Chứ còn ngoài ra không muốn ra quán. Qua đây. Xưa mấy bữa có 40 tiêu này coi như là 60. Dạ. Ừ, 60 mua này. Do nhu cầu Tết hay sao anh? Nậu tăng giá nhu cầu Tết đâu. Dạ. Đáng lẽ bữa nay là hết Tết rồi. Bình thường ghẹ xanh chỉ ở mức 170.000 đồng trên 1 kg tại chợ, nhưng nay giá lên đến 300.000 đồng trên 1 kg.
Đặc sản hàu, sò huyết, ốc các loại cũng tăng từ 20 đến 30% so với ngày thường.
Trong khi đó tại các quán ăn, mặt hàng thủy sản giá niêm yết có loại tăng cũng gần gấp đôi, ghẹ gần 700.000 đồng một kg.
Lý giải cho sự tăng giá này, nhiều tiểu thương cho rằng.
Năm nay nó hút ghẹ, các quán đồ nó dự trữ hết rồi, ghẹ mình nó mất cao.
Còn ra chợ thì nó phải giờ không có, nó phải bán lấy giấy lên vậy.
Sức tiêu thụ hải sản trong những ngày Tết tăng khá mạnh, có thời điểm lượng hàng bán ra tăng gấp 4 lần so với ngày thường.
Điều này cũng dễ hiểu bởi hầu hết du khách đến các tỉnh ven biển Phú Yên đều chọn thủy sản để thưởng thức.
Thậm chí người dân địa phương cũng chọn mặt hàng này để dùng.
Những năm trước đây, giá thủy sản Tết tăng một phần là do nguồn cung khan hiếm.
Nhưng năm nay, tại các tỉnh Nam Trung Bộ, nguồn cung khá dồi dào.
Trong khi đó, giá mà ngư dân nuôi trồng và đánh bắt thủy sản bán ra tăng không đáng kể.
Vì vậy, việc tăng giá này theo nhiều người tiêu dùng chỉ có thương lái và các cơ sở kinh doanh là lãi lớn.